Những ngày qua, người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh hết sức hoang mang và lo lắng vì nhiều hộ dân đã chót lỡ đưa tiền cho các đối tượng lừa đảo dưới hình thức tuyển cộng tác viên, đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Ngay sau khi Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố, bắt tạm giam 41 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thì nhiều người dân mới tá hỏa rằng mình đã bị lừa.
Hàng trăm người dân là các nạn nhân trong vụ lừa đảo này đã đến cơ quan công an để cung cấp thông tin, phục vụ điều tra vụ án.
Tinh tiết mới trong vụ án lừa đảo này dần được hé lộ với những thủ đoạn tinh vi, phức tạp của đối tượng vi phạm nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tranh thủ thời gian nhàn rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã lên mạng Facebook và vào một số fanpage tuyển cộng tác viên đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng Internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Tuy nhiên, sau đó chị mới biết mình đã bị lừa, trong khi số tiền đã chuyển cho các đối tượng gần 700 triệu đồng.
Thì là họ bắt em phải đóng vô 100 mấy triệu á, nhưng mà em là không đủ tiền đóng, không có tiền đóng, em chỉ có đóng 50 triệu thôi.
Nhưng mà họ không gửi lại bản thiết kế, thì là họ không gửi lại thì nên là em phải chuyển lại cọc 20 triệu cho khách.
Và quá trình đó thì em nói là bây giờ công ty phải thanh toán lại toàn bộ cái số tiền em.
Đã đóng của công ty. Công ty đó là những cái bản thiết kế đó mang tên em.
Nên là em phải nộp vào cái các phí như ví là phí gỡ bản quyền này, rồi phí khóa bản quyền và tất tất tất đó để công ty gỡ bản và thanh toán lại số tiền.
Thì sau là họ có chuyển lại cho em một cái bill 300 triệu, nhưng mà em cũng không nhận được.
Theo điều tra ban đầu, đây là đường dây lừa đảo có hơn 50 đối tượng tham gia.
Hải sinh năm 1990, cư trú tại thị trấn Ngọc Lặc, huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của các bị hại ở khắp các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh, Công an thành phố Hà Nội và Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đồng loạt bắt giữ, khám xét nơi ở của 50 đối tượng tại 40 địa điểm khác nhau ở 35 tỉnh thành.
Quá trình bắt giữ, lực lượng chức năng thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động, 45 máy tính xách tay, 40 tài khoản ngân hàng.
Và hơn 2 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản, tài liệu liên quan.
Bọn em có mua các cái fanpage ở trên mạng ạ. Sau đấy thì đổi tên thành các cái đổi tên và đăng tải các cái nội dung liên quan đến bản vẽ kiến trúc xây dựng.
Sau đấy thì bọn em có tiến hành chạy quảng cáo ở trên các cái fanpage đấy.
Thì bọn em có chạy đối với những có chạy quảng cáo và đăng tải những cái nội dung liên quan đến tuyển dụng việc làm và hoa hồng.
Để tạo được lòng tin đối với cả người.
sau khi tuyển công tổng viên các tổng thương này đã sử dụng các nhân viên để đặt hàng

Là các cái bản thiết kế công trình nhà ở hoặc công trình cơ quan, đơn vị.
Sau đó đã lấy tiền đặt cọc, làm cho người bị hại tin tưởng là đã có người đặt các cái biển bản thiết kế này.
Sau đó các đối tượng yêu cầu là các cộng tác viên, chính là các người bị hại, phải đặt tiền đặt cọc.
Để trước khi lấy các cái bản thiết kế.
Và quá nhiều lần giao dịch tương tác khác nhau thì các đối tượng đã chiếm đoạt tài sản của người bị hại.
Có nhiều người với cái số lượng tiền khá lớn, điển hình có những người hơn 1 tỷ đồng.
Và gây ra một hậu quả rất lớn về mặt xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định đây là đường dây tội phạm có tổ chức chặt chẽ.
Hoạt động trực tuyến rất tinh vi, sử dụng giao dịch tiền ảo để rửa tiền chiếm đoạt.
Sử dụng sim giác, tài khoản không chính chủ, tài khoản mạng xã hội ảo để xóa dấu vết.
Đối phó với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra.
Hiện có khoảng 5.000 người bị hại ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước là nạn nhân của đường dây lừa đảo này.
Với số tiền bị chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Nhiều gia đình giờ đây lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, phải cầm cố nhà cửa để trả nợ.
Sự việc này tiếp tục là hồi chuông cảnh báo đối với người dân.
Đặc biệt là bà con ở các vùng nông thôn, vùng núi trên địa bàn cả nước.
Đừng nhẹ dạ cả tin vào các đối tượng lừa đảo dưới hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng.